Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau những ngày mưa rét, ngày hôm nay cả miền Bắc trời dứt mưa, không khí khô ráo rất dễ chịu. Trong đêm nay và ngày mai, miền Bắc tiếp tục có xu hướng ấm hơn, nhiệt độ vùng núi phổ biến mức từ 11 đến 13 độ. Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng cũng như là thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Độ phổ biến mức từ 19 đến 21 độ, còn ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ giữ ở mức 20 đến 22 độ. Thời tiết tốt dần cũng là xu hướng của khu vực miền Trung trong những ngày cuối tuần.
Trong đêm nay mưa chỉ còn xuất hiện rải rác dọc các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Với lượng nhỏ khoảng từ 3 đến 5 mm.
Sang đến ngày mai, từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi vẫn còn có mây nhiều.
Nhưng mưa thì chỉ còn lác đác một vài nơi.
Vì thế mà nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh Trung Bộ đồng loạt tăng.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ tăng lên mức 21 hai mươi bốn độ.
Và trời vẫn còn rét.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, nhiệt độ giữ ở mức 24 hai mươi năm độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ tăng lên mức 26 ba mươi độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ tiếp tục chuỗi ngày ít mưa, nắng giáo.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Và nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 33 độ đối với khu vực các tỉnh thành Nam Bộ.
Trên biển trong đêm nay, khu vực phía Bắc Biển Đông và vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Vẫn có gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6 nên vẫn còn hiện tượng biển động.
Nhưng từ ngày mai gió sẽ giảm còn cấp 4 đến cấp 5 và biển không còn động.
Thời tiết thuận lợi trở lại cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.